Ngày càng nhiều doanh nghiệp Hoa Kỳ lên kế hoạch đầu tư vào Việt Nam. Đây là thông tin được đưa ra.
Tại buổi gặp gỡ báo chí của Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN diễn ra mới đây tại Hà Nội.
Theo ông Michael Michalak, nguyên đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam, trong tuần này một phái đoàn gồm.
45 doanh nghiệp lớn của Hoa Kỳ sẽ có chuyến thăm và tìm kiếm cơ hội đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Đây là điều rất có ý nghĩa trong bối cảnh do dịch COVID-19, các doanh nghiệp đều gặp khó khăn.
Về kinh doanh trên toàn cầu, họ vẫn tin tưởng và lạc quan vào môi trường kinh doanh của Việt Nam. Trong tháng 2, giao dịch.
trong tầng hai do dịch covid mười chín các doanh nghiệp hoa kỳ tại việt nam bị giảm doanh thu khoảng năm mươi
Tuy nhiên, nhiều doanh nghiệp đã và đang mở rộng nhà máy như GE, Ford bởi doanh nghiệp Hoa Kỳ có rất.
Nhiều kinh nghiệm, bài bản nên họ rất bình tĩnh, chủ động trong khủng hoảng. Mặt khác, điều này cho.
Thấy họ rất tin tưởng vào môi trường kinh doanh của Việt Nam.
Xu hướng đầu tư của doanh nghiệp Hoa Kỳ vào Việt Nam đã thấy rõ.
Khi ngoài các doanh nghiệp tại bản địa tăng cường mở rộng sản xuất thì nhiều dự án trong lĩnh vực.
Năng lượng, y tế, dược phẩm cũng đang tích cực triển khai các kế hoạch đầu tư. Con số đầu tư chắc chắn.
Sẽ ngày càng tăng lên. Ngoài ra, nhiều doanh nghiệp ở thung lũng Silicon, Hoa Kỳ đã và sắp có kế hoạch.
Chuyển nhà máy sản xuất thiết bị về Việt Nam.
Đại diện Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ cũng đánh giá cao chính sách nhất quán của chính phủ Việt Nam.
Trong việc lắng nghe các kiến nghị từ cộng đồng doanh nghiệp, trong đó có các doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Nhiều kiến nghị đã được giải quyết xác đáng. Các doanh nghiệp cũng cho rằng Việt Nam là điểm sáng.
Trong khu vực về môi trường đầu tư và kinh doanh, khủng hoảng dịch bệnh chỉ là ngắn hạn.
Và họ tin tưởng vào triển vọng tại Việt Nam thời gian tới.